Trong ngày 16 tháng 7, Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam đã tổ chức lễ khánh thành trạm quan trắc chất lượng không khí trong khuôn viên Đại sứ quán tại Hà Nội.
Đại sứ Cộng hòa Pháp và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cùng dự buổi lễ.
Việc khai trương trạm quan trắc chất lượng không khí đánh dấu mốc quan trọng trong mối quan hệ hợp tác song phương giữa Hà Nội và vùng Île-de-France, Pháp.
Trạm quan trắc mới này sẽ được kết nối vào mạng lưới chung của thành phố.
Theo đó, cho phép cung cấp số liệu liên tục, phục vụ cho mạng lưới giám sát.
Trạm cũng sẽ cho phép nghiên cứu chi tiết vấn đề ô nhiễm không khí để xác định mức độ ô nhiễm, biến đổi và nguồn gây ô nhiễm.
Người dân có thể tra cứu thông tin về chất lượng không khí tại nơi mình sống trên website moitrườngthủđô.vn.
Theo đó, có các mức chỉ số báo cáo chất lượng không khí hàng ngày quy định theo một màu sắc cụ thể.
Để mọi người có thể dễ dàng hiểu được ô nhiễm không khí đang đạt ở mức.